Vào cuối giờ sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã tới dự lễ khởi công cụm ba công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.
Và kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội tại huyện Đông Anh.
Dự án xây dựng hạng mục nhà thi đấu đa năng thuộc dự án xây dựng khu cây xanh thể dục thể thao huyện Đông Anh.
Có diện tích khoảng 33 hectare, tổng mức đầu tư là 672 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 12 năm 2021, sẵn sàng đáp ứng nhu cầu tổ chức các sự kiện thể thao.
Của SEA Games 31 và các môn thể thao trong nhà mang tầm quốc gia.
Dự án xây dựng trường mầm non chất lượng cao huyện Đông Anh với tổng mức đầu tư xây dựng là 104,7 tỷ đồng.
Dự án xây dựng tuyến đường gom và kè sông Đà Nguyên Khê có tổng chiều dài toàn tuyến khoảng 6 km.
Tổng mức đầu tư 451 tỷ đồng.
Việc khởi công ba công trình cụ thể nhằm thực hiện tinh thần chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Về đẩy nhanh tiến độ khởi công xây dựng các công trình, dự án, góp gió thành bão.
Giúp phục hồi tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh chịu ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.